Sáng ngày 31 tháng 3 theo giờ địa phương, nhân chuyến thăm chính thức Cộng hòa Pháp.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã tới đặt vòng hoa.
Tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh, trồng cây lưu niệm và thăm không gian Hồ Chí Minh.
Tại công viên Montereau, thành phố Montreuil. Cùng đi có thị trưởng và nhiều vị lãnh đạo thành phố Montreuil.
Thăm không gian Chủ tịch Hồ Chí Minh, Chủ tịch Quốc hội xúc động viết lưu bút.
Đến thăm không gian Hồ Chí Minh tại công viên Montero, đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam rất xúc động.
Cảm nhận được những gian khổ của Bác đã trải qua trên con đường cứu nước, cảm ơn chính quyền.
Thành phố Montreuil đã dành một không gian để lưu giữ những tư liệu, hiện vật của người.
Nhân dân Việt Nam quyết tâm đoàn kết một lòng, xây dựng đất nước to đẹp, đàng hoàng như Bác hằng mong muốn.
Nói chuyện với lãnh đạo thành phố Montreuil, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trân trọng cảm ơn.
Chính quyền, nhân dân thành phố Montreuil, cán bộ, nhân viên bảo tàng đã giữ gìn, bảo quản những kỷ vật.
Thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh và nhiều hình ảnh, kỷ vật phong phú khác về truyền thống đấu tranh.
Của nhân dân lao động Pháp, góp phần giáo dục truyền thống tốt đẹp, tình đoàn kết quốc tế cao cả.
Cho thế hệ hôm nay và mai sau.